Hơn 2 năm trước, hàng chục hộ dân tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai áp dụng thành công quy trình VietGAP trong nuôi tôm càng xanh.
Mặc dù bỏ nhiều công sức để nuôi theo tiêu chuẩn sạch, song mỗi khi xuất bán, những con tôm VietGAP vẫn có giá như tôm thường.
Điều này khiến cho nhiều nông dân đang tính trở về cách nuôi tôm thông thường như trước đây.
Ông Trần Văn Nơi ở xã Trà Cổ, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai là một trong những hộ dân áp dụng nuôi tôm theo chuẩn VietGAP đầu tiên tại địa phương.
Để đáp ứng tiêu chuẩn, ông Nơi phải cải tạo, làm sạch hoàn toàn ao nuôi, hạn chế tối đa việc sử dụng thuốc kháng sinh, ghi chép nhật ký.
Tuy nhiên, đến nay đã hơn 2 năm, ông Nơi đã xuất bán hàng tấn tôm VietGAP, nhưng vì phụ thuộc vào thương lái nên giá tôm sạch chưa bao giờ cao hơn tôm nuôi thông thường.
Có ba người mua mà cho giá bao nhiêu thì mình phải trả bấy nhiêu thôi, chứ bây giờ cũng biết bán cho ai bây giờ.
Ví dụ như bây giờ lên đầu giá thì người ta nói là 170, mà tới khi giữa vụ là người ta nói 150 là mình cũng phải chịu thôi.
Khổ là khổ cho bà con nuôi vậy thôi chứ thật sự là tôm rất là sạch, rất là ngon.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Tân Phú, từ năm 2015, địa phương quyết định thành lập ra tổ hợp tác nuôi tôm càng xanh xã Trà Cổ.
Với hơn 20 hộ nuôi tôm theo quy trình VietGAP trên diện tích 36 hectare.
Tuy nhiên vì đầu ra bấp bênh nên nông dân không mấy mặn mà.
Đề nghị quý cơ quan có hướng xem xét giúp cho cái chương trình bên VietGAP nó được phát triển.
Để con tôm này nó cái đầu ra nó được ổn định, giá cả nó cao.
Nếu mà như giá thấp như tôm thường, tôm không trong VietGAP thì người dân nó khó làm lắm, thì lợi nhuận nó thấp.
Vì vậy nếu mà tình hình này mà không phát triển được thì người dân chuyển qua nuôi tôm bình thường thôi, không theo VietGAP nữa.
Trong nhiều nguyên nhân dẫn đến thực trạng trên, chính quyền địa phương cho rằng.
Những năm qua, người nuôi tôm càng xanh ở xã Trà Cổ phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn nước trời và từ các con suối.
Vừa qua, có một số doanh nghiệp đến đặt vấn đề bao tiêu tôm VietGAP với giá cao, nhưng do thiếu nguồn cung nên việc liên kết thất bại. Và doanh nghiệp đó tao đòi hỏi là bây giờ khi ký hợp đồng đó là phải liên tục liên tục, anh cung cấp cho tôi một ngày là khoảng một tạ, tức là tháng cứ ngày nào ngày nào cũng liên tục. Mà cái chỗ tôm càng xanh của mình là nuôi.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai, Trà Cổ là vùng nuôi tôm càng xanh tập trung lớn nhất tại Đồng Nai.
Do đó, vùng Trà Cổ đã phát triển được hàng chục hectare nuôi tôm theo chuẩn VietGAP.
Đây là thành quả lớn, tương lai sẽ mang lại nhiều lợi ích, nên việc đầu tư xây dựng kênh mương.
Cung cấp nước để nông dân Trà Cổ nuôi tôm cả năm, phát triển mô hình VietGAP là cần thiết.